Tại thành phố Cần Thơ, đoàn công tác của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã đến thăm cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Quân khu 9 và Lữ đoàn Phòng không 2.
Nhân kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 30 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Đến thăm Bộ Tư lệnh Quân khu 9, đoàn Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội cho biết.
Thời gian qua, Bộ Tư lệnh Quân khu 9 đã có nhiều đổi mới trong công tác nắm chắc và làm chủ tình hình.
Đổi mới sáng tạo trong công tác huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu.
Đại diện đoàn Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội mong muốn lực lượng vũ trang Quân khu 9 phát huy truyền thống.
Tiếp tục đổi mới sáng tạo, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân giao phó.
Thăm và chúc mừng cán bộ chiến sĩ Lữ đoàn Phòng không 226.
Đoàn đề nghị trong thời gian tới, các cán bộ chiến sĩ không ngừng phát huy truyền thống bộ đội Cụ Hồ.
Tiếp tục có những đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của đất nước nói chung và đồng bằng sông Cửu Long nói riêng.